Đợt tẩy trắng hàng loạt, đó là kết quả của nhiệt độ đại dương tăng vọt do cuộc khủng hoảng khí hậu toàn cầu và được khuếch đại bởi hiện tượng El Nino. Đây là sự kiện tẩy trắng hàng loạt lần thứ 7 diễn ra tại địa điểm rộng lớn, quan trọng về mặt sinh thái và là lần thứ 5 chỉ trong vòng 8 năm.
Tẩy trắng xảy ra khi san hô bị căng thẳng, đẩy tảo ra khỏi mô của nó, làm mất đi nguồn thức ăn.
Nếu nhiệt độ nước duy trì cao hơn bình thường quá lâu, san hô có thể chết đói và chuyển sang màu trắng do bộ xương carbonate của nó lộ ra.
Rạn san hô Great Barrier là rạn san hô lớn nhất thế giới, có diện tích gần 133.000 dặm vuông.
Tức 345.000 km vuông, là nơi sinh sống của 1.500 loài cá và 411 loài san hô cứng.
Nó đóng góp hàng tỷ đô la cho nền kinh tế Úc mỗi năm và được quảng bá rầm rộ với khách du lịch nước ngoài như một trong những kỳ quan thiên nhiên vĩ đại nhất của đất nước và thế giới.
Nhưng nhiệt độ đại dương ấm lên đang thúc đẩy quá trình tẩy trắng có tính hủy diệt ở rạn san hô.
Khi thế giới đốt cháy nhiên liệu hóa thạch làm nóng hành tinh, nhiệt độ đại dương thậm chí còn trở nên nóng hơn dưới hiện tượng El Nino hiện tại.
Một hiện tượng khí hậu tự nhiên khiến nhiệt độ mặt nước biển ấm hơn mức trung bình.
Bộ trưởng Môi trường Úc cho biết biến đổi khí hậu là rủi ro lớn nhất không chỉ đối với rạn san hô Great Barrier ở Úc mà còn đối với rạn san hô trên khắp thế giới.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay mùng 9 tháng.
Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa rải rác, gió bắc đến tây bắc.
Cấp 2, cấp 3, phía Bắc trời rét.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng, đêm có mưa rào vài nơi, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây có mưa vài nơi, riêng khu vực Tây Bắc trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi trên 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất 20 hai mươi ba độ, riêng Lai Châu, Điện Biên 24 hai mươi bảy độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa nhỏ rải rác, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 16 mười 19 độ, vùng núi cao 13 mười 16 độ, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất 20 hai mươi ba độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rải rác, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc trời rét, nhiệt độ thấp nhất 18 hai mươi một độ, nhiệt độ cao nhất 21 hai mươi bốn độ, phía Nam có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi 26 độ, nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ, phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng, đêm có mưa rào vài nơi, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, riêng miền Đông có nơi trên 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5, sóng cao 1 đến 2 m.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, ngày gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, đêm gió nhẹ, sóng cao 1 đến 2 m.
Đến đây thời lượng của chương trình.
Đã hết. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối hôm nay, mùng 9 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.